Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin đến từ tỉnh Tây Ninh.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Lò Gò phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh bắt quả tang đối tượng Huỳnh Công Khanh.
Sinh năm 1984, đang tập kết 198 thùng bia lậu mang nhãn hiệu Tiger để đưa đi tiêu thụ.
19 h 30 phút ngày 1 tháng 4 tại ấp Hào Lợi, xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Đồn biên phòng Lò Gò phối hợp cùng đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Tiến hành kiểm tra hành chính xe ô tô mang biển kiểm soát 70C 73370 do Huỳnh Công Khanh làm chủ.
Khi đang chất lên xe 198 thùng bia hiệu Tiger để mang đi tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, Khanh đã không xuất trình được giấy tờ, chứng từ về nguồn gốc của số bia trên.
Qua làm việc, Huỳnh Công Khanh khai nhận số bia trên là của mình và là hàng nhập lậu từ Campuchia.
Đồn biên phòng Lò Gò đã tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính Huỳnh Công Khanh.
Vì hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu và tạm giữ phương tiện tăng vật.
Gồm một xe ô tô cùng 198 thùng bia hiệu Tiger để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Châu Đốc, An Giang cho biết.
Trong lúc tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Phát hiện và bắt quả tang một xe ô tô tải vận chuyển nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Giờ ngày hai tháng 4, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Châu Đốc.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Khi đến đường Tân Lộ Kiều Lương thuộc khóm 8, phường Châu Phú A.
Thì phát hiện xe tải biển kiểm soát 67H 00383 do Lê Hoàng Ân sinh năm 1982.
Trú tại địa phương điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chở 7 bộ máy lạnh đã qua sử dụng.
Và 159 sản phẩm bình giữ nhiệt, mỹ phẩm, nước giặt, nhãn mác nước ngoài.
Và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trên 100 triệu đồng đối với hai đối tượng về hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào khoảng 17 h 20 phút ngày năm tháng 3 năm hai nghìn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Vĩnh Hưng.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện.
Tuần tra trên tuyến đường tỉnh lộ 831 C thuộc ấp 1.
Xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Hưng.
Phát hiện xe ô tô tải do Sơn điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trên xe có chở Nhân và 600 thùng bia không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua xác minh, Tâm thông qua người quen biết có bán bia giá rẻ.
Nên cùng Sơn và Nhân hùn mua 600 thùng bia bán lại kiếm lời.
Sau đó Tâm đặt mua 600 thùng bia.
Sơn điều khiển xe ô tô chở Nhân, Tâm đến địa điểm để nhận bia.
Sau khi chở 600 thùng bia về thị trấn Vĩnh Hưng để tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian qua lực lượng công an tại tỉnh An Giang.
Đã chủ động phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp trong đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm trên tuyến biên giới.
Nhất là tình trạng xuất nhập cảnh trái phép, buôn lậu và gian lận thương mại.
Qua đó đã đem lại những kết quả tích cực trên tuyến biên giới Tây Nam.
Trong quý 1 năm 2022, chỉ tính riêng trên địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Công an huyện cùng lực lượng chức năng đã phát hiện 116 vụ xuất nhập cảnh trái phép.
Liên quan 538 đối tượng.
Trong đó có nhiều vụ buôn lậu và gian lận thương mại.
Khi các đối tượng cố tình tuồn hàng hóa từ nước Campuchia vào Việt Nam và ngược lại.
Các đối tượng là ở phía Campuchia họ đã lập những cái trang mạng xã hội.
Để thông tin là tìm người có cần việc làm để sang Campuchia làm việc.
Lương bổng thì đại khái lương thì nó để rất cao, thu hút cái người dân.
Người ta nhẹ dạ cả tin, người ta không biết, người ta mới tìm đường đến An Phú để xuất cảnh sang Campuchia.
Song song đó, để được xuất cảnh thuận lợi đó thì đối tượng Campuchia lúc nào cũng có một cái đường dây mắt xích.
Để khi các đối tượng từ nơi khác đến thì các đối tượng là ở địa bàn của An Phú là tiếp nhận.
Đưa là vào các nhà trọ, nhà nghỉ để giấu trong đó.
Lợi dụng những cơ hội mà lực lượng chức năng là sơ suất để đưa sang qua Campuchia.
Chỉ trong 4 tháng đầu năm, lực lượng công an đã khởi tố 4 vụ.
Liên quan 12 đối tượng có hành vi tổ chức môi giới đưa người khác ra nước ngoài trái phép.
Các đối tượng còn lại, cơ quan chức năng đã quyết định xử phạt hành chính.
Bên cạnh đấu tranh, lực lượng công an ở đây cũng chủ động phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến cho người dân.
Nhất là người dân sống tại các khu vực biên giới về âm mưu thủ đoạn của các loại tội phạm.
Và những quy định của pháp luật liên quan đến hành vi xuất nhập cảnh trái phép và chế tài đối với các hành vi này.
Tôi cũng tuyên truyền cho anh em người dân tộc Chăm tôi đi Campuchia về phải ngay cửa khẩu.
Đừng có đi trốn rồi đi lén này kia nọ, phải chấp hành theo chủ trương Đảng nhà nước.
Bên cạnh công tác là phòng chống dịch và chống xuất nhập cảnh trái phép.
Thì đồn biên phòng Phú Hội đã kết hợp với các lực lượng công an xã, công an huyện.
Thường xuyên tổ chức tuần tra mật phục, chống buôn lậu, gian lận thương mại và các loại tội phạm.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng đã nâng cao ý thức người dân.
Từ đó tích cực hỗ trợ lực lượng chức năng khi phát hiện các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Phát huy sức mạnh toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Chúng tôi cũng đã là chỉ đạo cho công an các xã thị trấn kết hợp với lực lượng dân quân ở xã.
Rồi biên phòng xây dựng cái kế hoạch tổ chức tuần tra trên cái tuyến biên giới, kể cả ban ngày và ban đêm, để làm tốt cái công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn và trên tuyến biên giới.
Hành vi xuất nhập cảnh là hành vi trái pháp luật và luôn bị xử lý nghiêm.
Vậy nên bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng thì mỗi công dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đồng thời tố giác kịp thời các hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Nhằm góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
công an tp vinh tỉnh nghệ an vừa phá hủy tổ chức tuần tra an ninh biên giới quốc gia
Túy bắt giữ một đối tượng thu giữ 1 kg ma túy kentamin.
Và điều đáng nói là các đối tượng thực hiện vận chuyển ma túy bằng đường hàng không.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Minh Tuấn, trú tại khối Bình Yên, phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy kentamin, 500 viên thuốc lắc, một xe máy và một điện thoại di động.
Tuấn đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn khai nhận đã cấu kết với người thân đang ở nước Anh để mua ma túy.
Các đối tượng thông qua các phần mềm như Zalo, Telegram, Messenger để bàn bạc.
Và lên kế hoạch vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam qua đường hàng không.
Khi ma túy được chuyển về đến Nghệ An, Tuấn nhận hàng và chia nhỏ.
Để bán cho các đối tượng có nhu cầu tại thành phố Vinh.
Chỉ vì tranh chấp ngư trường khai thác thủy sản mà một nhóm người ở đất liền.
Đã dùng bom xăng tự chế để tấn công một chiếc tàu đang neo đậu trên biển.
Hậu quả đã làm cho một người trên tàu là ngư phủ bị bỏng nặng.
Và với hành vi trên, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt giam 5 đối tượng là Phạm Đức Gun 32 tuổi, Trần Cao Kỳ 26 tuổi, Bành Văn Bi 33 tuổi.
Nguyễn Minh Đương và Nguyễn Bảo Vẹn, 19 tuổi, cùng chú tại xã Vân Khánh, huyện An Minh.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào trưa ngày 21 tháng 12.
Tàu đánh bắt thủy sản do ông Võ Phi Hùng làm thuyền trưởng cùng với ngư phủ là anh Võ Văn Trung.
Và ba người khác đang neo đậu trên vùng biển.
Xã Vân Khánh thì Bành Văn Bi chạy thuyền đến cự cãi tranh chấp khu vực đánh bắt với ông Hùng.
Cho nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Bi điện thoại về cho Gun, sau đó Gun cùng với Kỳ, Vẹn, Đương và một số đối tượng khác.
Đi trên hai thuyền máy.
Mang theo hơn 10 chai thủy tinh bên trong có chứa xăng chạy đến áp sát chiếc tàu đánh bắt thủy sản.
Đang neo đậu trên biển, rồi cả nhóm vừa lớn tiếng vừa dùng nhiều chai bom xăng tự chế đốt lên tàu.
Hậu quả làm anh Võ Văn Trung là ngư phủ trên tàu bị bỏng nặng với thương tật là 57.
Công an xã Tân Bằng, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa bắt giữ đối tượng Vương Việt Sang sinh năm.
Sinh năm 1997, ngụ tại khóm 3, thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và điều đáng nói là đối tượng rất liều lĩnh ra tay thực hiện hành vi ngay cả khi trong nhà có nhiều người.
vào trưa ngày hôm nay nguyễn văn trung đã bắt giữ đối tượng vương việt sang

Và lấy đi một điện thoại di động, nhiều vòng vàng, dây chuyền và nhẫn trị giá trên 150 triệu đồng.
Sau 24 giờ gây án, lực lượng công an đã bắt giữ được Vương Việt Sang khi đối tượng đang tìm cách lẩn trốn.
Cùng với tăng vật của vụ án. Được biết Sang là đối tượng từng có 3 tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.
Tối qua đến rạng sáng ngày hôm nay, các tổ cảnh sát 141 công khai và hóa trang đã triển khai nhiệm vụ.
Trên dọc tuyến đường Võ Chí Công, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Chỉ ít phút sau, nhóm 9 chiếc xe phân khối lớn đang tụ tập bên đường đã bị bắt giữ.
Điều đáng nói, cả 9 chiếc xe này đều đã độ pô để tiếng nổ to hơn.
Chỉ cần nhích ga, pô xe này sẽ phát ra tiếng nổ khiến cho người đi đường phải ớn lạnh.
Tình trạng các đoàn xe máy độ pô điều khiển lạng lách đánh võng.
Ở tuyến đường Võ Chí Công diễn ra với thời gian dài, lặp đi lặp lại nhiều lần.
Bất chấp lực lượng chức năng liên tục mở đợt bắt giữ các quái xế này.
Các phương tiện này sẽ được bàn giao về các công an phường Nhật Tân, Xuân La.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm.
Công an tỉnh Bình Phước vừa triệt phá thành công đường dây ma túy, bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ một bánh heroin và rất nhiều vật chứng có liên quan đến ma túy để phục vụ cho công tác điều tra.
Hai đối tượng bị tạm giữ hình sự là Phạm Trường.
Sơn, 30 tuổi và Dương Thanh Sang, 38 tuổi.
Cùng trú ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 3, cơ quan công an phát hiện bắt giữ Phạm Trường Sơn.
Trên đường từ tp hcm về tỉnh Bình Phước đã quăng một bánh heroin xuống ven đường.
Gần đầu cầu sông Bé để phi tan.
Đối tượng Phạm Trường Sơn khai nhận nguồn gốc bánh heroin trên do Dương Thanh Sang, 38 tuổi.
Nơi ở ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú.
Đưa tiền cho Sơn về tp hcm mua của một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch về cho Sang.
Trong quá trình vận chuyển heroin về tỉnh Bình Phước, nghi vấn bị theo dõi.
Nên Sơn đã quăng bánh heroin xuống ven đường gần đầu cầu sông Bé để phi tang.
Nhưng đã bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Cùng ngày, cơ quan công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dương Thanh Sang.
Tại ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú.
Qua khám xét đã phát hiện lập biên bản thu giữ.
Nhiều vật chứng có liên quan đến ma túy và dụng cụ để sử dụng ma túy.
Cùng một số đối tượng có biểu hiện đã sử dụng ma túy tại nơi ở của Sang.
Dương Thanh Sang cùng các đối tượng có liên quan đã được mời ra cơ quan công an để làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự Kiên Được.
Sinh năm 1988, ngụ tại ấp Căng Nôm, xã Trường Thọ, huyện Cầu Ngang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đêm 30 tháng 3 năm 2000.
Khi đã uống rượu bia cùng bạn xong, Được về nhà, thấy mẹ ruột là bà Thạch Thị Bông.
Sinh năm 1954, cùng ngụ ấp Căng Nôm, xã Trường Thọ.
Đang nằm ngủ và suy nghĩ là mẹ mình có nhiều con nhưng không phụ nuôi dưỡng.
Chỉ mình được chăm sóc nên bực tức và cho rằng đây là gánh nặng.
Sau đó, Được gọi bà Bông thức dậy nói chuyện rồi xảy ra cự cãi.
Lúc này, Được đã dùng tay chân đánh và đá liên tiếp vào người bà Bông.
Mặc cho bà Bông năn nỉ van xin đừng đánh.
Dừng lại, Được còn dùng tay đập mạnh đầu bà Bông vào bức tường bằng bê tông nhiều lần.
Và đánh liên tiếp vào người, làm bà té ngã.
Bà Bông bỏ chạy ra phía trước sân nhà rồi nằm xuống nền đất và bất tỉnh.
Thấy bà Bông không cử động, gọi không trả lời nên Được bế bà Bông vào trong nhà.
Ngày 31 tháng 3 năm 2022, được cùng người thân đưa bà Bông đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh khám, điều trị.
Đến ngày 1 tháng 4 năm 2022, bà Bông tử vong.
Ngày 2 tháng 4 năm 2022, Được đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được Công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý.
Chiều ngày 3 tháng 4, lực lượng chức năng huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy xảy ra tại kho bãi chứa vải.
Trên đường Nguyễn Văn Bứa thuộc xã Xuân Thới Sơn khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, người dân phát hiện cháy bên trong kho bãi chứa vải.
Trên đường Nguyễn Văn Bứa, xã Xuân Thế Sơn, huyện Hóc Môn, nhiều người huy động thiết bị tại chỗ.
Dập lửa nhưng không thành do bên trong kho bãi chứa nguyên vật liệu dễ cháy.
Ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Hóc Môn.
Đã điều nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa, tránh cháy lan.
Đến trưa cùng ngày, vụ cháy được khống chế và dập tắt, song phần lớn mái che kho bãi đổ sập.
Một xe tải cháy trơ khung và nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được làm rõ.